Sau khi hoàn thành chương trình cao học quốc tế do trường Đại học Thương mại liên kết với trường Đại học Quebec Canada tổ chức.
Đỗ Thúy Hà tiếp tục tham gia lớp cao học tại trường Đại học Việt Nhật.
Bằng sự nỗ lực của bản thân và được trường Đại học Việt Nhật tạo điều kiện.
Chị Hà là người đầu tiên giành được học bổng toàn phần của chương trình học này được tổ chức tại Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên mà có một người Việt Nam nhận được học bổng này và học tập tại Việt Nam.
Với phương châm sống, không nhìn.
Ánh sáng chỉ là vấn đề bất tiện chứ không phải là bất hạnh.
Chị Đỗ Thúy Hà cũng đã cho thấy người khiếm thị hoàn toàn có thể tìm đến ánh sáng của tri thức để hòa nhập cộng đồng.
Mỗi lần được gặp chị trên lớp, bạn bè, thầy cô luôn luôn có thể cảm nhận được niềm khát vọng khám phá những miền tri thức mới ở người phụ nữ này.
Chính nguồn năng lượng của chị cũng đã góp phần giúp cho tất cả luôn vững tin vào con đường mà mình đã chọn.
Chúng tôi cũng đã bước đầu là nhận thấy rằng là cái sự hỗ trợ cho bạn hàng.
Rất xứng đáng.
Trong quá trình học tập cũng như là sinh hoạt tại trường thì bạn tỏ ra là một người rất độc lập.
Mặc dù là trường cũng là chương trình đào tạo thì cũng có đề nghị hỗ trợ bạn.
Nhưng mà hầu như thì bạn từ chối những cái hỗ trợ từ trường và chương trình mà tự sinh hoạt và tự học tập như là các bạn bình thường khác.
Như vậy là bạn rất là độc lập và chủ động trong cái công việc cũng như là cuộc sống của mình.
để có được thành công hôm nay bạn đã tự tìm ra một người rất là đặc biệt
Hôm nay, gia đình luôn là chỗ dựa giúp Đỗ Thúy Hà có thêm nghị lực.
Dù cuộc sống công việc còn nhiều bộn bề, chị luôn cố gắng dành quãng thời gian quý giá nhất trong ngày.
Để ở bên những người thân yêu, những người đã sát cánh cùng chị vượt qua giai đoạn khó khăn nhất.
Họ là chỗ dựa cho chị, nhưng ngược lại, chị là động lực giúp những người trong gia đình sống kiên cường mạnh mẽ, đối diện với mọi thử thách của cuộc đời.
Cảm nhận được cái sự phấn đấu nỗ lực của vợ, vượt qua khó khăn của vợ.
Nhiều lúc lại ngồi nghĩ rất thương, cảm thông với vợ, nhưng mà mình cũng lại nghĩ lại mình sống làm sao cho xứng đáng với vợ.
Vợ cũng vất vả đấy rồi, vợ là không nhìn thấy cũng rất là thiệt thòi. Thậm chí là cũng không phải tự hào.
Nhưng mà đến giờ phút này thì yên tâm nói là cũng rất là tự hào vì vợ đã vượt qua được cái là hơn cả những người mà phụ nữ sáng khác.
Tôi nghĩ rằng là khi mà mình có được.
Những cái tình cảm thân thương, những cái tình cảm ngọt ngào của gia đình thì chúng ta mới có được những cái tình cảm lớn hơn để chúng ta có những cái hoạt động vươn xa hơn đối với bên ngoài xã hội.
Chính người chồng cũng như là hai đứa con nhỏ của tôi là cái niềm động lực, là cái niềm tin để dành cho tôi để tiếp thêm những cái động lực cũng như là tiếp thêm niềm tin cho tôi trong những cái bước tiến mới.
Với sự nỗ lực không ngừng của bản thân và những đóng góp đầy ý nghĩa cho xã hội.
Năm 2001, chị Đỗ Thúy Hà được lựa chọn là gương mặt nữ sinh Việt Nam tiêu biểu.
Năm 2016, chị là một trong 9 cá nhân được đề xuất xét tặng danh hiệu Công dân Thủ đô ưu tú năm 2016 trong lĩnh vực hoạt động xã hội từ thiện.
Năm 2017, chị tiếp tục là một trong 10 gương mặt phụ nữ Việt Nam tiêu biểu.
Bằng những việc mình làm, những cố gắng không mệt mỏi.
Đỗ Thúy Hà đã xóa bỏ thành kiến vốn mặc định trong suy nghĩ của nhiều người về người khuyết tật.